Cục Hàng không vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải cho phép tăng khung trần giá vé máy bay nội địa thêm bình quân gần 4% so với hiện hành để các hãng ứng phó với chi phí tăng cao do giá xăng dầu tăng liên tục.
Cụ thể, so với quy định hiện hành, cơ quan này đề xuất điều chỉnh tăng giá trần.
Đường bay từ 500 đến 850 km tăng giá trần từ 2,2 triệu đồng một vé hiện hành lên 2,25 triệu đồng.
Chặng bay 850 đến 1.000 km tăng từ 2,79 triệu đồng lên 2,89 triệu đồng.
Chặng bay có độ dài từ 1.000 đến 1.280 km tăng từ 3,2 triệu đồng lên 3,4 triệu đồng.
Trạng bay từ 1.280 km trở lên tăng từ 3,75 triệu đồng lên 4 triệu đồng.